Tháp 10 là huyện vùng sâu trũng thấp của tỉnh Đồng Tháp, hàng năm luôn bị ảnh hưởng do lũ.
Năm nay lũ về sớm kết hợp triều cường dâng cao đã làm thiệt hại khá nhiều diện tích gieo trồng của bà con nông dân.
Riêng vụ lúa thu đông này, toàn huyện phải cắt lúa chạy lũ hơn 600 hecta, ước tính năng suất giảm từ 20.
Không như quang cảnh phấn khởi vui mừng khi vào những vụ mùa bội thu.
Mà thay vào đó là không khí khá trầm buồn đang diễn ra tại xã đầu nguồn Thạnh Lợi, huyện Tháp Mười, tỉnh Đồng Tháp.
Hiện nay, người dân đang tất bật cho máy gặt đập cắt xuyên suốt trên cánh đồng lúa khi lá còn khá xanh.
Theo nhiều người dân, việc thu hoạch sớm không chỉ hao hụt mà còn giảm năng suất từ 20.
Tuy nhiên hiện nay có khá nhiều bờ đê sung yếu, 8 trên 11 trạm bơm có nguy cơ bị vỡ.
Nên chính quyền địa phương đang vận động người dân thu hoạch lúa sớm hơn để tránh thiệt hại.
Tầm khoảng 7 tới 10 ngày nữa. Nhưng mà giờ lúa giờ do cái tuyến đê bao của sung yếu của ấp 3 đây.
Của tinh bột 1 này nó quá yếu đi rồi giờ thôi mình thấy nó cũng vừa chắc gạo.
Mình thu hoạch vào rồi để mình mướn ghe rồi mình thuê mình đi sấy.
Dặn mình bảo vệ cũng như mình tính lại bảo vệ cái vốn mà mũi đầu mình bỏ ra.
Chứ còn giờ vấn đề nếu đợi tới cái thời điểm mà thương lái thu hoạch được.
Thì không biết cái đê này nó sẽ vỡ bất lúc nào.
Giá lúa thực tế hiện nay tại địa phương khoảng năm.
Đồng một kg. Tuy nhiên, đối với những diện tích cắt sớm khoảng 5 ngày.
Thương lái mua với giá giảm 200 đồng một kg.
Nhưng nếu cắt sớm hơn 5 ngày trở lên, thương lái không chịu mua vì chất lượng gạo không đạt chuẩn.
Do vậy hiện nay địa phương này có vài chục tấn lúa.
Tuy cắt xong nhưng lại tiếp tục nằm đồng chờ mang đi sấy.
Lượng thì cũng phải rớt nè, cũng mất nè, lúa nó thất nè.
Rồi tiền rớt lúa, giá lúa mà rớt nữa nè, không có đủ.
Cũng như mà cũng như bữa hổm bán 52, bữa nay sụt lại còn 5 ngàn.
Tính đến thời điểm hiện tại, toàn tỉnh Đồng Tháp đã có trên 1.000 hectare lúa thu đông.
Phải thu hoạch sớm để chạy lũ.
Để ứng phó với lũ lớn năm nay.
Thời gian qua, nhiều địa phương đã ra cố đê bao, tăng cường rút nước.
Tuy nhiên, với mực nước tiếp tục lên cao.
Trong khi còn khá nhiều tuyến đê sung yếu có nguy cơ vỡ cao.
Do vậy, cùng với các biện pháp.
Bảo vệ diện tích sản xuất nông nghiệp cho người dân.
Thì các cơ quan chức năng của địa phương cần tiếp tục tuyên truyền vận động người dân.
Tranh thủ những diện tích lúa chín nên thu hoạch sớm để tránh thiệt hại nhiều hơn.